Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Do không đồng tình với việc thôn Bản Phải, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Chuyển từ vùng 3 sang vùng 1 theo quyết định số 861 của Thủ tướng Chính phủ.
Và quyết định số 433 của Ủy ban dân tộc.
Một số đối tượng đã kích động lôi kéo, ép buộc, đe dọa người dân trong thôn.
Tham gia tụ tập gây dối khiếu kiện.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình.
Đã bắt tạm giam hai đối tượng là Hoàng Thị Hương và Hoàng Thị Hồng Thắm.
Cùng chú tại thôn Bản Phải.
Trong quá trình thi hành lệnh bắt, hai đối tượng là Trần Văn Thu, em chồng của Thắm.
Và Chu Thị Huyền là vợ của Thu có hành vi hò hét chửi bới, cầm dao đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã khống chế hai đối tượng về trụ sở công an huyện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Khởi tố một đối tượng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Bắt quả tang, tạm giữ 12 đối tượng.
Trước đó vào khoảng 11 h ngày 1 tháng 1, Công an huyện Châu Thành đã bắt quả tang tụ điểm đá gà ăn tiền.
Tại một bãi đất trống có nhiều kênh rạch và ruộng lúa thuộc ấp Hòa Lộc, xã Thạnh Lộc.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ 12.
Đối tượng cùng với nhiều xe máy, 5 con gà, một cân đồng hồ, 70 triệu đồng.
Cùng với một số tăng vật có liên quan tới việc đánh bạc.
Được biết, tụ điểm này hoạt động hơn một tháng nay với phương thức hết sức tinh vi.
Có phân công người canh đường cảnh giới từ xa.
Khi phát hiện có công an, các đối tượng đã nhảy xuống kênh rạch để tẩu thoát.
Nhưng vẫn bị bắt giữ.
Khoảng 1 tấn hàng hóa gồm nhiều loại mặt hàng không có hóa đơn chứng từ.
Đã bị tổ công tác thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Nam kiểm tra, phát hiện và bắt giữ.
Tại quốc lộ 21 thuộc địa bàn phường Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý.
Tổ công tác đã phát hiện xe ô tô tải do Nguyễn Văn Đoan trú tại tỉnh Nam Định điều khiển.
Theo hướng lên Hà Nội có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, phát hiện trên phương tiện có khoảng 1 tấn hàng hóa.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Bao gồm quần áo, giày dép, thực phẩm chức năng và nhiều loại hàng hóa khác.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vụ việc ban đầu.
Và bàn giao tăng vật phương tiện cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Quảng Nam cho biết vừa phát hiện xử lý 15 đối tượng tụ tập khách sạn.
Mua bán sử dụng trái phép chân ma túy giữa thời điểm dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 1 tháng 1, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức kiểm tra đột xuất.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú Hotel Duy Khánh tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Do Phan Văn Dương trú tại Nam Sơn, Tam Hiệp, Núi Thành làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 15 khách.
Trong đó có 11 nam, 4 nữ tại ba phòng của khách sạn tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 21 viên nén màu xanh là ma túy tổng hợp.
Và 49,46 gram ma túy đá ketamin, một khóa số 8 và một mã tấu dài 50 cm.
Thưa quý vị và các đồng chí, liên quan tới vụ án bé 8 tuổi bị người tình của cha đánh tử vong.
Công an quận Bình Thạnh đã chuyển hồ sơ và toàn bộ chứng cứ vụ án bé gái 8 tuổi.
Bị Nguyễn Võ Quỳnh Trang, 26 tuổi, đánh tử vong cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm thụ lý do vụ án xuất hiện nhiều tình tiết mới, dấu hiệu phạm tội đặc biệt nghiêm trọng.
Trước đó, Công an quận Bình Thạnh cũng đã bắt tạm giam Nguyễn Võ Quỳnh Trang về hành vi hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, cha của bé gái, bị bắt khẩn cấp với cáo buộc tội ngược đãi.
Hoặc hành hạ ông bà, cha mẹ, vợ chồng, con cháu hoặc người có công nuôi dưỡng mình.
Đây là vụ việc được dư luận dành sự quan tâm đặc biệt trong những ngày gần đây.
Rõ ràng bên cạnh công tác điều tra, xét xử.
Việc triển khai ngay các biện pháp để phòng ngừa, ngăn chặn hiệu quả các hành vi xâm hại trẻ em.
Bạo lực gia đình, bạo lực học đường là rất cần thiết.
Để làm rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với bà Nguyễn Thị Nga.
Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xin cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ. Vâng, thưa bà.
Sự việc mà cháu bé 8 tuổi ở thành phố Hồ Chí Minh bị hành hạ dẫn đến tử vong như vậy.
Đã gây ra sự bức xúc rất lớn trong dư luận xã hội.
Từ sự việc này thì cho thấy cái thực trạng đáng lo ngại như thế nào về tình trạng xâm hại và bạo hành trẻ em thưa bà? Vâng.
Có thể nói là qua cái vụ việc chúng ta biết là dư luận thì rất là quan tâm và rất là bức xúc.
Cá nhân tôi thì rất là buồn và đau xót đối với cái vụ việc này.
Một cháu bé gái 8 tuổi bị hành hạ trong một thời gian rất là dài.
Mà chậm được phát hiện, chậm được xử lý dẫn đến một cái hậu quả rất là nghiêm trọng là cháu bé đã tử vong.
Qua số liệu phân tích năm vừa qua của Tổng đài Điện thoại Quốc gia bảo vệ trẻ em 111.
Thuộc Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Thì phần lớn các cái vụ việc được phản ánh đến tổng đài là cái vấn đề bạo lực trong gia đình.
Và cho đến thời điểm này thì cái quan niệm về áp dụng các cái hình thức trừng phạt.
Là một cái biện pháp giáo dục trẻ em vẫn còn được một bộ phận cha mẹ và các thành viên trong gia đình.
Chấp nhận coi như là một phương pháp giáo dục là không thể chấp nhận được.
Và đó chính là những hành vi.

Pháp luật theo quy định của Việt Nam hiện nay.
Ngay trong ngày hôm qua, khi mà có những tình tiết mới được thông tin trên các cơ quan báo chí.
Thì người dân và đặc biệt là trên cộng đồng mạng, những người nổi tiếng.
Thì cũng đã bày tỏ rất là nhiều quan điểm lên tiếng để bảo vệ.
Và mong muốn là sự việc này sẽ sớm được đưa ra làm rõ trước ánh sáng của pháp luật.
Và Phó Thủ tướng Chính phủ thì cũng đã yêu cầu là đưa cái vụ án này trở thành một án điểm.
Để cảnh tỉnh răn đe chung.
Vậy thì theo bà cần phải làm gì để có thể là phòng ngừa và ngăn chặn hiệu quả thực tế này ạ?
Có thể nói là từ trước đến đây, từ trước đến nay thì cái công tác bảo vệ trẻ em.
Thì luôn luôn được Đảng, Quốc hội và Chính phủ rất là quan tâm.
Như phần trên thì tôi đã chia sẻ là cái hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Và cũng như là những cái văn bản chỉ đạo, chỉ thị rất là cụ thể của lãnh đạo chính phủ.
Và đối với cái vụ việc này thì có thể nói là văn bản.
Truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh.
Có thể cho thấy rằng là cái công tác phòng ngừa là rất là quan trọng.
Chúng ta biết thì công tác phòng ngừa thì nó có rất nhiều những cái hoạt động.
Nhưng mà tôi cho rằng là cái công tác tuyên truyền từ những cái quy định của pháp luật chính sách.
Từ những cái tuyên truyền về những cái kiến thức, kỹ năng.
Đặc biệt là cái kiến thức kỹ năng làm cha mẹ, kiến thức kỹ năng đối với giáo viên.
Kiến thức kỹ năng đối với trẻ em.
Rồi kiến thức kỹ năng đối với những người làm công tác bảo vệ trẻ em.
Thì nó rất là quan trọng và nó cần chuyển biến theo cái hướng rất là cụ thể.
Nó quy định những cái hành vi thế nào là xâm hại trẻ em, cần tuyên truyền.
Khi mà chứng kiến các cái vụ việc liên quan đến hành hạ, xâm hại trẻ em.
Thì cần thông tin thông báo đến đâu.
Và thứ ba nữa là cái trách nhiệm của các cơ quan bảo vệ trẻ em.
Nhưng trách nhiệm của các tổ chức xã hội, các tổ chức chính trị xã hội, các thành viên của mặt trận.
Thì cũng rất là quan trọng trong cái việc vận động hội viên của mình.
Lên tiếng thông tin thông báo cũng như là tăng cường cái giám sát, cái phản biện xã hội.
Đối với các cái vụ việc, các cái hành vi hành hạ xâm hại trẻ em.
Vâng ạ, đúng như bà vừa mới chia sẻ, cái việc mà tố giác.
Việc lên tiếng của người dân là rất quan trọng.
Vậy thì thực tế này trong thời gian qua, qua tổng đài 111, tổng đài bảo vệ trẻ em là như thế nào ạ?
Trước hết thì tôi phải chia sẻ là tổng đài 111 là một dịch vụ công đặc biệt.
Hoạt động 24/7 và nó miễn phí cuộc gọi đối với người gọi đến.
Và một cái yếu tố quy định của tổng đài rất là quan trọng, đó là cái nguyên tắc bảo mật thông tin.
Đấy, cho nên là khi những người dân chứng kiến các cái hành vi hành hạ xâm hại trẻ em.
Thì khi gọi đến tổng đài thì luôn luôn được.
Bảo mật, cái việc chia sẻ thông tin đó chỉ phục vụ cho cơ quan cá nhân có thẩm quyền về bảo vệ trẻ em.
Cái vấn đề thứ hai là riêng trong năm 2021 thì tổng đài đã tiếp nhận hơn 500.000 cuộc gọi.
Trong đó can thiệp tư vấn và hỗ trợ cho gần 36.000 em.
Cái vấn đề thứ ba là tổng đài thì có cái lực lượng nhân viên được đào tạo chuyên nghiệp về công tác xã hội.
Về vấn đề bảo vệ trẻ em và chúng tôi có cái mạng lưới kết nối với các chuyên gia.
Và một cái vấn đề thứ tư nữa.
Rất là quan trọng là chúng tôi có cái do tổng đài được quy định theo luật trẻ em.
Cũng như là Nghị định 56 năm 2017 của Chính phủ.
Thì căn cứ những cái chức năng nhiệm vụ thì cái cơ chế phối hợp liên ngành.
Cũng như là khi mà kết nối với các địa phương trong cái việc là giải quyết các cái vụ bạo lực xâm hại trẻ em.
Thì được các cơ quan chức năng cũng như là địa phương vào cuộc rất là rõ.
Thì chúng tôi đã có những cái danh bạ nguồn cũng như là có cái thành viên tổ công tác liên ngành.
Tuy nhiên thì cũng vẫn còn rất nhiều những cái lý do khác nhau.
Thì có những cái vụ việc, những cái hành vi xâm hại trẻ em.
Thì những người biết chứng kiến thì vẫn chưa gọi điện thông báo đến tổng đài 111.
Cho nên nó còn vẫn xảy ra những cái vụ mà hết sức đau lòng như trong thời gian vừa qua.
Vâng, thưa bà, rõ ràng là việc bảo vệ và chăm sóc trẻ em là trách nhiệm chung của toàn xã hội.
Cần phải có tiếng nói của tất cả các cơ quan đoàn thể và các cá nhân.
Và trong đó thì vai trò đặc biệt quan trọng là của những người làm cha làm mẹ.
Những người trực tiếp chăm sóc và nuôi dưỡng các em.
Cần phải đề cao hơn trách nhiệm trong việc là chăm sóc, nuôi dưỡng và bảo vệ tính mạng.
Thân thể cũng là nhân phẩm và bí mật của các em.
Quan điểm của bà như thế nào ạ?
Trước hết thì tôi rất đồng tình với cái nhận định này.
Có thể nói là cái trách nhiệm nuôi dưỡng, chăm sóc, giáo dục, bảo vệ trẻ em.
Trước hết là trách nhiệm của cha mẹ, người chăm sóc trẻ em và các thành viên trong gia đình.
Một bộ phận cha mẹ và các thành viên trong gia đình.
Thì cũng đã tham gia các cái lớp kỹ năng làm cha mẹ.
Trong đó có những cái lớp gọi là kỹ năng giáo dục trẻ em theo hướng tích cực.
Giảm những cái kỷ luật nó mang cái tính bạo lực.
Và thứ hai nữa là cha mẹ thì cũng cần phải hiểu rằng là.
Cái vấn đề bạo lực xâm hại trẻ em có thể xảy ra ngay trong chính ngôi nhà của mình.
Chứ không phải là chỉ việc của xã hội hay là việc của hàng xóm.
Cái vấn đề thứ ba là cha mẹ cần phải có được những cái kiến thức kỹ năng rất là cơ bản.
Từ cái việc là hiểu về quyền, về trách nhiệm của mình.
Nhưng đồng thời là những cái kỹ năng như là.
Kỹ năng kiềm chế những cái cơn tức giận, kỹ năng kiềm chế cái cảm xúc.
Rồi vấn đề là không dùng những cái hình thức trừng phạt.
Hoặc là thậm chí kể cả có những cái lời nói mà nó đe dọa.
Rồi là xúc phạm đến con mình thì thực tế là cái ảnh hưởng.
Vấn đề là tinh thần của con em mình cũng rất là lớn.
Và một cái vấn đề nữa tôi cho rằng cũng rất là quan trọng.
Thì đối với những cái vụ việc mà liên quan đến xâm hại trẻ em.
Thì hiện nay chúng ta đã có những cái đường dây nóng.
Mà nó rất hữu hiệu.
Như là cơ quan công an các cấp, cơ quan lao động thương binh xã hội các cấp.
Ủy ban nhân dân cấp xã nơi xảy ra vụ việc.
Và điện thoại của tổng đài 111.
Thì cũng có thể là giúp cho cha mẹ từ những cái vấn đề quy định của pháp luật chính sách.
Cũng như là tư vấn những cái kiến thức kỹ năng làm cha mẹ.
Rồi những cái kiến thức kỹ năng để không trừng phạt con em mình.
Không áp đặt rồi không dùng những cái bạo lực.
Kể cả bạo lực thể chất hay bạo lực tinh thần đối với con em mình.
Thì nó cũng còn rất nhiều những cái kỹ năng mà ngay chính cha mẹ.
Cũng cần phải trau dồi.
Những cái kiến thức kỹ năng này để bảo vệ con em mình.
Được an toàn và giúp cho các em thực hiện được quyền của con em mình.
Một lần nữa thì xin cảm ơn những chia sẻ rất cụ thể của bà trong chương trình ngày hôm nay.